Thưa quý vị và các bạn.
Những hệ lụy tiêu cực của kinh tế thị trường tư bản chủ nghĩa, khoảng cách giàu nghèo ngày càng tăng, an sinh xã hội giảm sút.
Cơ hội tham gia và hưởng lợi ích từ hoạt động sáng tạo bị hạn chế, thiếu việc làm và thất nghiệp, giới cầm quyền ngày càng tỏ ra độc đoán là một số lý do chủ yếu khiến khá đông giới trẻ ở Mỹ và các nước phương Tây lâm vào tình trạng bế tắc, chán nản.
Chính vì vậy, đòi hỏi và khát vọng về một xã hội bình đẳng, công bằng và tốt đẹp hơn đang ngày một lan rộng và có xu hướng trở thành một trào lưu ở chính ngay tự thân các nước tư bản.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài Xã hội tư bản không phải là thiên đường của tác giả Phạm Nguyễn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày 26 tháng 6 năm 2018, cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ tại New York, Mỹ, với kết quả cô Cote, 28 tuổi, giành được 57,5% số phiếu bầu.
Trong khi đối thủ là dân biểu đương nhiệm.
Crowley, 56 tuổi, được 42,5%, đã trở thành sự kiện thu hút sự chú ý của báo chí.
Dư luận Mỹ được coi là chiến thắng lịch sử cho thế hệ trẻ, cho cộng đồng da màu, cho giới dân chủ cấp tiến.
Trước đó, đánh giá chung thì cuộc tranh cử giữa cô Cosse với ông Crowley là không cân sức.
Bởi trong khi năm 2017, cô Cote còn là một cô hầu bàn xuất thân.
Tình hình kinh tế ngày càng trở nên khó khăn, lạm phát và lương thấp, tăng lương không theo kịp mức tăng sinh hoạt phí, tỷ lệ thất nghiệp ngày càng cao, an sinh xã hội giảm sút, tệ kỳ thị chủng tộc còn hoành hành là thực trạng chung tại không ít nước tư bản phát triển.
Chưa kể, còn phải nhắc đến hàng loạt vấn đề nổi cộm và ngày càng trở nên phổ biến khác như mối đe dọa của khủng bố như hệ quả trực tiếp từ hành động can thiệp quân sự ở nước ngoài.
Hay ô nhiễm môi trường, tính mạng con người bị đe dọa vì súng đạn sử dụng bừa bãi.
Theo FBI, Cục Điều tra Liên bang Mỹ, năm 2015 tại Mỹ có 36.000 người bị chết vì súng đạn, năm 2016 tăng lên hơn 38.000 người.
Các yếu tố tiêu cực trên đã trực tiếp ảnh hưởng đến nhận thức, suy nghĩ của giới trẻ trong xã hội tư bản, cụ thể là ở Mỹ.
Nhất là khi lao động xã hội của họ ít khi nhận được.
Sự hỗ trợ của chủ lao động, việc tiếp cận nguồn vốn và lợi ích của chủ nghĩa tư bản chỉ tập trung vào một nhóm nhỏ đã hạn chế cơ hội được tham gia và được hưởng lợi ích từ hoạt động sáng tạo của nhiều người, đẩy họ vào tình trạng bối rối, bất mãn, mất phương hướng, có xu hướng từ chối chủ nghĩa tư bản và thị trường tự do, suy giảm niềm tin với nhà nước bị nhà tư bản chi phối.
Không chỉ vậy, mới đây thời báo New York đã đăng bài của Tran, diễn viên người Mỹ gốc.
Trong phim Chiến tranh giữa các vì sao, Jedi cuối cùng, phát hành năm 2017, đề cập tình trạng từ một phương diện khác.
Tran kể rằng cô bị lừa dối khi tin vào những lời lẽ, câu chuyện được chế tạo rất cẩn thận bởi một xã hội được dựng lên để củng cố quyền lực của chỉ một loại người, một giới tính, một màu da, một thực thể.
Cô khẳng định.
Tôi đã bị lừa đi lừa lại nhiều lần vì tất cả mọi người, truyền thông, Hollywood, các công ty được lợi từ sự bất an của tôi, thao túng tôi để tôi mua quần áo, đồ trang điểm, giày dép của họ chỉ để lấp đầy khoảng trống do chính họ khoét ra.
Phải, tôi đã bị lừa. Tất cả chúng ta đều bị.
Từ trải nghiệm của một phụ nữ da màu lớn lên ở Mỹ vẫn được dạy rằng cô là kẻ bên lề hoặc để lấp chỗ trống, chỉ có giá trị như một nhân vật quần chúng trong cuộc sống và câu chuyện của họ.
Khát vọng. Tôi muốn sống trong một thế giới mà phụ nữ không bị dè bỉu, chê bai vì diện mạo hay hành động của họ, thậm chí là sự tồn tại của họ.
Tôi muốn sống trong một thế giới nơi mọi người dù thuộc chủng tộc hay theo tôn giáo gì hay ở bất cứ tầng lớp nào của xã hội cũng luôn được coi là con người.
Lựa chọn con đường phát triển là quyền của mọi quốc gia, dân tộc.
Song sự lựa chọn đó chỉ thật sự trở nên có ý nghĩa.
Và được mọi người dân ghi nhận, đồng tình và tôn trọng khi hướng tới và xây dựng một xã hội dân chủ, bình đẳng, công bằng, vì lợi ích toàn dân.
Dù đã cố gắng thích ứng, dù sử dụng thành tựu kinh tế khoa học công nghệ để tăng năng suất lao động xã hội, hỗ trợ và duy trì vai trò chi phối xã hội.
Thì nhà nước tư bản vẫn không thể che giấu bản chất, cũng là tử huyệt của nó.
Là tất cả chỉ vì lợi nhuận để phục vụ lợi ích nhóm người giàu có và làm cho người nghèo.
Ngày càng nghèo hơn.
Trong bối cảnh đó, việc giới trẻ phương Tây hướng tới dân chủ, bình đẳng, công bằng là điều hoàn toàn có thể hiểu.
Hoàn toàn chính đáng và là dấu hiệu cho thấy chủ nghĩa tư bản không phải là thiên đường, không phải là đỉnh cao như một số người vẫn thường ca ngợi, tán dương.
Thực tế đó càng chứng minh con đường Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn nhằm xây dựng xã hội dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Là con đường duy nhất đáp ứng khát vọng của nhân dân Việt Nam.
Tuy nhiên, mục tiêu không thể đạt tới trong một sớm một chiều, mà là kết quả từ quá trình nỗ lực phấn đấu không mệt mỏi của toàn dân tộc dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Trong quá trình đó, chúng ta có thể tiếp nhận một số thành tựu có tính chất là thành quả của nhân loại mà chủ nghĩa tư bản đạt được.
Từ đó vận dụng, đóng góp vào sự phát triển ích nước lợi dân.
Đồng thời, cần hết sức tỉnh táo, bảo đảm kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa không chệch hướng.
Để các thành tựu của phát triển luôn thuộc về nhân dân.
Thế hệ trẻ luôn được tạo cơ hội phát triển về mọi mặt nhằm kế tục và phát huy sự nghiệp cách mạng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Quý vị và các bạn phải theo dõi bài.
Xã hội tư bản không phải là thiên đường của tác giả Phạm Nguyễn.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.